Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Đồng Nai công bố kết quả xét nghiệm mẫu phẩm tại một trại nuôi lợn ở phường Bàu Sen.
Thành phố Long Khánh dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy đây là đơn vị cấp huyện cuối cùng của tỉnh Đồng Nai.
Nơi được coi là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước đã ghi nhận dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, từ khi xuất hiện dịch tả lợn châu Phi tại tỉnh Đồng Nai đến nay.
Tỉnh Đồng Nai đã xuất hiện dịch ở 81 xã và mới có 4 xã công bố hết dịch.
Tuy nhiên, tại xã Đồi 61, huyện Trảng Bom, sau khi công bố hết dịch thì dịch lại tái phát.
Theo thống kê của địa phương, đến thời điểm này, tỉnh Đồng Nai đã tiêu hủy khoảng 108.000 con lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi.
Thời tiết nắng nóng tạo điều kiện thuận lợi để virus dịch tả lợn châu Phi phát tán lây lan.
Do đó, các ngành chức năng đang dồn lực để triển khai hàng loạt các giải pháp như tiêu độc khử trùng.
Phát hiện sớm nguồn bệnh để xử lý kịp thời, khoanh vùng và dập dịch.